Thì vấn đề phản ảnh về cái quá trình mà quản lý đô thị của địa phương cũng như là thông qua cái ứng dụng này.
Người dân dễ dàng giám sát được quá trình giải quyết hồ sơ.
Cũng như có thể thực hiện một số cái dịch vụ công trực tuyến qua cái ứng dụng của mình.
Thì các quận huyện trên thành phố đã đẩy nhanh cái triển khai các ứng dụng này.
Từ sự cố gắng cải cách hành chính của thành phố trong những năm qua.
Cũng đã xuất hiện nhiều mô có giá trị thực tiễn cao.
Như mô hình giảm 70% thời gian tiếp nhận.
Kiểm tra hồ sơ hải quan, kiểm tra thực tế hàng hóa của Cục Hải quan thành phố.
Cải tiến chất lượng bệnh viện từ hoạt động khảo sát.
Ý kiến không hài lòng của người bệnh tại các bệnh viện trên địa bàn thành phố của Sở Y tế.
Các giải pháp nâng cao hiệu quả trong cung cấp dịch vụ công trực tuyến mức độ 3.
Mức độ 4 trên địa bàn quận Bình Tân.
Rút ngắn thời gian đăng ký kinh doanh cho doanh nghiệp tại quận 3.
Tôi thấy tất cả các thủ tục thì nó chạy rất là nhanh.
Nó không có phiền hà như ngày trước.
Phải đi đến đi tới đi lui nhiều lần.
Tôi cảm thấy hài lòng.
Họ thái độ phục vụ họ tốt á, không có.
Không có kiểu mà họ vừa làm họ vừa nói chuyện.
Nhìn chỗ khác như ngày xưa.
Bây giờ thì họ trực tiếp trao đổi những dấu hiệu tốt hơn ngày trước.
Thành phố Hồ Chí Minh là đô thị lớn của cả nước.
Với hơn 10 triệu dân và hơn 300.000 doanh nghiệp.
Trong và ngoài nước hoạt động.
Nhu cầu về giải quyết thủ tục hành chính hàng ngày.
Đối với các cơ quan quản lý nhà nước là rất lớn.
Thành phố Hồ Chí Minh xác định năm 2000.
Là năm đột phá về cải cách hành chính.
Lấy sự hài lòng của người dân, doanh nghiệp.
Làm thước đo hiệu quả giải quyết công việc hành chính.
Các quận, huyện, phường xã phải công khai thủ tục hành chính.
Phấn đấu giải quyết 30 đến 40% thủ tục hành chính cấp độ 3.
Qua mạng internet.
Phấn đấu 90% trả hồ sơ đúng hạn cho người dân.
Doanh nghiệp để các chủ trương chính sách đạt hiệu quả cao.
Trong quá trình thực hiện.
Thành phố xác định việc cải cách hành chính là một đòi hỏi khách quan.
Tạo tiền đề và thúc đẩy phát triển kinh tế.
Hiện nay thành phố đang tích cực xây dựng đô thị thông minh.
Vì vậy, nếu thủ tục hành chính không được cải cách tốt.
Hoặc cải cách chậm thì sẽ đánh mất đi lợi thế, cơ hội.
Trở thành rào cản rất lớn.
Kìm hãm sự phát triển kinh tế xã hội của đô thị năng động nhất nước này.
Công tác cải cách hành chính thì hiện nay đang là một trong những cái nội dung.
Hết sức là quan trọng mà quận 3 cũng như là tất cả các quận khác trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Đang rất là quan tâm, chú trọng và tập trung thực hiện bằng nhiều cái giải pháp.
Để làm sao có thể giúp được cho các doanh nghiệp, các cá nhân.
Khi có cái nhu cầu thực hiện các thủ tục hành chính tại quận.
Thì có thể thực hiện một cách thuận lợi nhất, nhanh chóng nhất và hiệu quả nhất.
Thành phố xây dựng và triển khai chính quyền điện tử.
Và triển khai ứng dụng công nghệ thông tin trong các cơ quan nhà nước.
Cụ thể, đã thực hiện 778 điểm kết nối vào các hệ thống mạng băng thông rộng.
Phục vụ việc trao đổi thông tin trong vận hành, liên thông hệ thống thông tin.
Chỉ đạo điều hành các cấp.
Song song đó, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc của thành phố đã tăng cường giám sát sự đánh giá kết quả.
Hài lòng của người dân tại các sở, ngành, quận, huyện, đồng thời vận động.
Hướng dẫn người dân thực hiện đăng ký dịch vụ công trực tuyến mức độ 3, 4.
Ở lĩnh vực tư pháp trên địa bàn của
Xã, phường, thị trấn.
Từ những việc làm đó, theo báo cáo của các sở ngành và các địa phương.
Thì kết quả giải quyết hồ sơ đúng hạn bình quân đạt trên 99%.
Là một trong những cái bước, một cái quá trình chúng tôi gọi là quá trình chuyển đổi số.
Để hướng chính quyền số cho cái đô thị thông minh.
Thì đây là một trong những cái nỗ lực của lãnh đạo thành phố nhằm làm sao.
Để trong cái hoạt động mà xây dựng cái chính quyền điện tử của mình được hiệu quả.
Và hoạt động để cung cấp nhiều các dịch.
Vụ công, các dịch vụ hành chính công cho người dân và doanh nghiệp.
Một cách thuận lợi nhất và tạo các điều kiện cho người dân và doanh nghiệp tham gia.
Vào cái quá trình cung cấp các dịch vụ hành chánh công của các cơ quan quản lý nhà nước.
Và ở đây cái yếu tố là công khai, minh bạch.
Thành phố cũng đã lập thành các đoàn kiểm tra công tác cải cách hành chính.
Liên quan việc thực hiện thư xin lỗi trong giải quyết thủ tục hành chính.
Trễ hạn trên địa bàn thành phố.
Mục đích của việc làm này là nhằm đánh giá kết quả thực hiện quy định.
Thư xin lỗi trong giải quyết thủ tục hành chính trễ hạn trên các lĩnh vực quản lý.
Và giải quyết thủ tục hành chính của các sở, ngành, Ủy ban nhân dân các quận.
Huyện, phường, thị xã, thị trấn.
Đây được xem là một trong những biện pháp quyết liệt nhằm tạo sự chuyển biến thật sự.
Từ chính quyền quản lý sang chính quyền phục vụ, lấy người dân, doanh nghiệp làm trung tâm.
Phát hành cái thư xin lỗi và trước hết đây là một cái nét văn minh của cái cuộc sống hiện tại.
Cái cảm ơn và cái xin lỗi phải là thường nhật trong những con người văn minh.
Khi mà xây dựng đô thị thông minh.
Thứ hai là thể hiện cái thiện chí của cán bộ công chức và lãnh đạo.
Mình xin lỗi để mình làm tốt hơn, mình khắc phục chứ không phải xin lỗi để đấy.
Mà một khi thực lòng xin lỗi thì người dân sẽ thông cảm, tin cậy hơn vào cái cách làm của chính quyền.
Cũng như là có cái sự gắn bó hơn với chính quyền.
Năm 2019, thành phố xác định là năm đột phá về cải cách hành chính.
Vì thế, công tác cải cách hành chính phải làm triệt để, đồng bộ, tăng tốc.
Theo đó, 100% sở.
Ngành, quận huyện, phường, xã, thị trấn trên địa bàn triển khai đánh giá sự hài lòng của người dân, doanh nghiệp.
Quận, huyện, phường, xã triển khai hệ thống tiếp nhận ý kiến của người dân trực tuyến.
Thông qua điện thoại thông minh để xử lý những tồn tại hạn chế.
Và mục tiêu cụ thể nhất là lấy cái sự hài lòng của người dân là cái thước đo.
Cho vấn đề thực hiện công tác cải cách hành chính của mình.
Bên cạnh đó thì vừa qua thành phố đã có ban hành cái kiến trúc chính quyền điện tử của thành phố.
Thì tháng 10 năm 2018 thành phố đã ban hành.
Thì kiến trúc chính quyền điện tử của thành phố là một kế hoạch ứng dụng công nghệ thông tin tổng thể.
Giúp cho thành phố có thể xây dựng được chính quyền điện tử.
Làm sao hiệu quả và đồng bộ để phục vụ được cho cái đề án đô thị thông minh của thành phố.
Với chủ đề năm 2019 là năm đột phá cải cách hành chính và thực hiện nghị quyết 54 của Quốc hội.
Để hoàn thành mục tiêu đề ra, thành phố sẽ tiếp tục đẩy mạnh triển khai đồng bộ 6.
Nhiệm vụ của công tác cải cách hành chính.
Trong đó lấy yếu tố con người làm trung tâm để thực hiện đột phá trong cải cách.
Gắn với việc sắp xếp tinh gọn bộ máy, cơ chế phân cấp, ủy quyền và lấy thu nhập tăng thêm.
Cho đội ngũ cán bộ, công chức, viên chức làm động lực thúc đẩy.
Xem công tác cải cách hành chính không chỉ là nhiệm vụ chính trị thường xuyên của chính quyền thành phố.
Của các cấp mà còn phải là phong trào thi đua sôi nổi, sâu rộng ở các cấp chính quyền.
Trong toàn Đảng bộ, chính quyền trong việc thực hiện các nhiệm vụ chính trị.
Năm nay là tất cả quận huyện.
Phường xã, sở ngành phải công khai hóa các cái thủ tục.
Quy trình hành chính và phấn đấu là gì?
Ít nhất là 30 và lên 40% là ở mức 3, mức 4. Mức 3.
Hiện nay là khoảng 20 đến 30 thì chúng ta lên một mức cao hơn theo đúng yêu cầu của Chính phủ.
Thế đấy có cái tiền đề.
Cái thứ hai là bà con mong muốn trả hồ sơ đúng hạn.
Thì trong cái đúng hạn này ở phường xã thì nhiều cái làm tương đối thuận lợi.
Quận huyện cũng thuận lợi.
Nhưng cái nào dính cả quận huyện, cả sở ngành, cả ủy ban là qua ba cầu này là còn khó khăn.
Thời hạn chưa đảm bảo.
Năm nay đặt yêu cầu là cái quy trình liên sở ngành quận huyện này là cũng phải có thời hạn.
Và phải phấn đấu là 90% đạt đúng hạn.
Đây là một thách thức đấy ạ.
Nếu không đạt yêu cầu thế này thì không gọi đột phá được.
Có thể nói cải cách hành chính đóng vai trò quan trọng trong việc xây dựng chính quyền.
Vì dân phục vụ để đưa Thành phố Hồ Chí Minh phát triển nhanh.
Và bền vững, nâng cao chất lượng đội ngũ cán bộ công chức.
Thu hút nhân tài, khuyến khích tinh thần làm việc thông qua việc chi và thu nhập tăng thêm.
Đo lường sự hài lòng của người dân đối với cơ quan hành chính nhà nước.
Đảng bộ và chính quyền thành phố đang quyết tâm cao để trở thành địa phương đi trước.
Đi đầu trong việc thực hiện cách mạng công nghiệp 4.0, xây dựng thành phố thông minh.
Đô thị sáng tạo, chính phủ điện tử, cải cách hành chính hiệu quả.
Nâng cao năng lực cạnh tranh với các thành phố khác ở châu Á.
Thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục là một trong những đầu tàu quan trọng của cả nước.
Là trung tâm lớn hiện đại về tài chính, thương mại, khoa học công nghệ của Việt Nam và khu vực ASEAN.
Tiếp theo chương trình như thường lệ là một công nghệ thông minh.
Chúng tôi xin giới thiệu những công nghệ mới, công nghệ thông minh.
Hướng đến sự tiện ích của người dân và doanh nghiệp.
Mời quý khán giả tiếp tục theo dõi.
Thành phố Hồ Chí Minh là nơi đầu tiên trong cả nước triển khai thử nghiệm 5G.
Người dân sẽ được hưởng lợi gì?
Và từ bây giờ, thành phố sẽ phải chuẩn bị gì để việc sớm đưa 5G vào thực tiễn?
Với ưu điểm có tốc độ nhanh, độ trễ thấp nhờ vào mật độ trạm thu phát sóng di động dày đặc.
Băng thông nhiều hơn, hạ tầng 5G chính là nền tảng cho việc phát triển các ứng dụng Internet vạn vật IoT.
Đô thị thông minh. Khi 5G được triển khai, tạo nền tảng kích thích phát triển những ứng dụng mới.
5G với những tính năng vượt trội về tốc độ lên tới 10 Gbps, gấp 10 lần mạng 4G LTE.
Độ trễ nhỏ hơn 10S và hỗ trợ kết nối tới 1 triệu thiết bị trên 1 km².
Là nền tảng của cuộc cách mạng công nghiệp 4.0, phục vụ cho việc kết nối, tự động hóa.
Đồng thời khi hạ tầng kỹ thuật đã có.
Thành phố Hồ Chí Minh sớm xây dựng các ứng dụng dựa trên nền tảng 5G.
Trong quá trình triển khai đô thị thông minh.
Mở ra những giải pháp tối ưu hơn trên các lĩnh vực như giao thông thông minh.
Hành chính công, y tế và nhiều dịch vụ mới phong phú hơn.
Trong đề án xây dựng thành phố đô thị thông minh.
Một trong 4 trụ cột là xây dựng trung tâm an toàn thông tin.
Nhằm ngăn chặn rủi ro mất an toàn thông tin cho các cơ quan quản lý nhà nước.
Các tổ chức và người dân.
Khi 5G được chính thức triển khai, cũng cần tính đến việc giải phóng băng tần 2G.
Vì đây là tần số không đáp ứng dịch vụ dữ liệu như 3G, 4G.
Để tiết kiệm băng tần phục vụ cho các hệ thống di động khác.
Khi đó, người dân sử dụng nhiều điện thoại thông minh hơn.
Tiếp cận nhiều dịch vụ thông minh và tạo thuận lợi cho việc xây dựng thành phố.
Thành đô thị thông minh.
Khi đó, thành phố có thể tính đến việc hỗ trợ một bộ phận người dân gặp khó khăn.
Trong việc sử dụng smartphone.
Thưa quý vị.
Xây dựng thành phố thông minh chính là cách mà mỗi địa phương sẽ giải quyết những vấn đề đô thị.
Thông qua đô thị thông minh, bản thân người dân, tổ chức sẽ phát huy tối đa năng lực của mình.
Là chủ thể sáng tạo, đồng thời người dân sẽ giám sát thực hiện, xã hội phát triển có kiểm soát.
Chuyên mục của chúng tôi rất mong sẽ nhận được sự đồng hành của quý vị khán giả.
Những hiến kế của quý vị về giải pháp xây dựng đô thị thông minh cũng như những phản ánh thực trạng từ cơ sở.
Mong được gửi về cho chúng tôi qua hộp.

Quý vị cũng có thể xem lại nội dung này trên website nhândântv.vn.
Xin cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị.
hẹn gặp lại quý vị trong chuyên mục này vào chín h ba mươi phút thứ bảy tuần sau
kính chào tạm biệt